Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 7 tháng 6 đã yêu cầu chính phủ đưa ra các quy định ngân sách mới vào cuối tháng 7.
Nhằm thúc đẩy tăng trưởng và bảo vệ nền kinh tế trước nguy cơ suy thoái nghiêm trọng.
Tổng thống Putin nêu rõ các cơ quan chức năng đã bắt đầu xem xét ngân sách liên bang cho 3 năm tiếp theo.
Ông nhấn mạnh về vấn đề cơ bản là phải xây dựng được quy định ngân sách.
Không những đảm bảo được sự ổn định của tài chính công mà còn phải góp phần đưa kinh tế Nga tăng trưởng.
Tổng thống Putin không nêu chi tiết về các quy định mới.
Song cho biết các quy định có thể được nới lỏng hơn để cho phép có thêm quỹ để khôi phục hoạt động kinh tế.
Quy định hiện nay đặt ra giới hạn về cách thức và các lĩnh vực mà Quỹ đầu tư quốc gia NWF trị giá 198 tỷ đô la Mỹ của Nga.
Có thể được sử dụng trong bối cảnh chính phủ cần tăng lượng tiền mặt để đáp ứng yêu cầu về việc tăng lương hưu.
Thanh toán xã hội và hỗ trợ cho các doanh nghiệp lớn.